Từ ngày 15 tháng 1 tới, Thông tư 67 năm 2019 của Bộ Công an quy định về thực hiện dân chủ trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông sẽ chính thức có hiệu lực.
Theo quy định, người dân sẽ có 5 cách giám sát lực lượng công an trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó, người dân có quyền giám sát bằng thiết bị ghi âm ghi hình nhưng phải bảo đảm các điều kiện sau.
Không làm ảnh hưởng đến hoạt động bình thường của cán bộ chiến sĩ khi đang thực thi nhiệm vụ.
Ngoài khu vực bảo đảm trật tự an toàn giao thông đối với nơi có triển khai khu vực bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Và tuân thủ các quy định pháp luật khác có liên quan.